Tại thành phố Hồ Chí Minh, 6 người bị mắc kẹt trong đám cháy nhà trên đường Nguyễn Chí Thanh, quận 10 đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giải cứu an toàn, trong đó có người già và trẻ em.
Vụ cháy xảy ra vào sáng ngày mười tháng 12 tại ngôi nhà 4 tầng nằm tại số 426 đường Nguyễn Chí Thanh.
Hiện trường vụ hỏa hoạn là ngôi nhà ở kết hợp với kinh doanh dán đề can, dán tem xe nên có nhiều vật dụng dễ cháy.
Bên trong căn nhà, 6 người bị mắc kẹt.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời tập trung dập lửa, ngăn đám cháy lan rộng và giải cứu thành công 6 người từ ban công của tầng 4 của ngôi nhà.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.